Liên tiếp những vụ sạt trượt gây đổ nhà chết người trong thời gian vừa qua là cảnh báo rõ nét về nguy cơ mất an toàn trong việc san ủi xây dựng tại những khu vực ta luy có núi cao trên địa bàn tỉnh.
Vậy nhưng ngay tại địa bàn thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn, đoạn qua khu vực tổ 15 phường Sông Cầu vẫn ngang nhiên xảy ra tình trạng san ủi xây dựng không phép.
Nhiều hộ dân trong khu vực này đang đứng trước nguy cơ bị sạt kè, lở đất.
Hơn 2 tháng nay, gia đình chị Tâm ở tổ 15 phường Sông Cầu mất ăn mất ngủ vì lo lắng ngôi nhà của mình sẽ bị sập đổ bất cứ lúc nào do việc san ủi đất ở phía sau nhà.
Trước đây khi tình trạng san ủi chưa xảy ra thì gia đình chị vẫn sinh sống ổn định trong ngôi nhà này.
Sự việc chỉ phát sinh khi một đơn vị khác đến xây kè và săn ủi đất đá khu vực phía sau ngôi nhà.
Núi cao, lượng đất đá rất lớn, vì thế gia đình không thể yên tâm khi nguy cơ sạt lở có thể xảy ra.
Bất cứ lúc nào.
Bằng mái tầng 1 nhà em. Vâng. Xi măng thì có rất là ít. Hầu như là cứ xếp từng lớp đá lên xong đổ một ít xi măng, đợi xi măng đấy khô lại xếp lớp đá khác lên. Đấy, phía hai bên kè này là không hề có nhìn thấy xi măng đâu. Cái kè này là nó chỉ rộng khoảng 50 phân thôi nhưng cao tới tận 4 mét. Đấy, nó rất là nguy hiểm, nhất là cái đợt mưa vừa rồi thì là nghe thấy đài báo nói nhiều về kè sập ấy. Gia đình nhà em là hết vợ chồng con cái là ra phòng khách ngủ, không ai dám ngủ trong phòng ngủ nữa.
Bởi vì sợ là nhỡ đêm nó trôi xuống và mình không xử lý kịp.
Kỹ thuật không đảm bảo.
Thứ nhất là không có móng, là cái thứ hai là không có đế.
Tại vì là theo kỹ thuật ý, thì ở dưới chân nó phải choãng ra và trên là phải thu vào thì như kiểu hình thang ấy thì nó mới chắc chắn được.
Thế nhưng mà đây là coi như ở trên dưới thì bằng nhau.
Một thứ hai là vữa không đông đặc mà chỉ có như độ xếp đá vào xong.
Là quết vữa một tí để cho nó dính kết thôi.
Nên là gây rất nguy hiểm cho các hộ dân ở tại cái đằng sau kè này.
Không chỉ có gia đình chị Tâm mà hàng chục ngôi nhà trong khu vực này có thể bị ảnh hưởng nếu xảy ra sạt trượt.
Trong đó nguy cơ cao nhất là 5 hộ gia đình nằm sát với khu vực chân kè đá.
Để tạo mặt bằng, đơn vị thi công ở đây đã tiến hành xây dựng một tuyến kè có chiều dài khoảng 30 mét.
Nói là xây dựng, tuy nhiên thực tế tại hiện trường.
Những viên đá ở đây hầu như chỉ được xếp lại với nhau với lượng vữa rất thấp.
Đến thời điểm này, việc xây dựng ở đây đã cao ngang tầng của một ngôi nhà.
Nếu không may khu vực này bị sạt trượt kè bị đổ thì hậu quả sẽ là khôn lường.
Kiến nghị là các cơ quan chức năng là xem xét là kiểm tra cái chất lượng của kè này.
Nếu không đạt yêu cầu là phải tháo dỡ, nếu không là sẽ rất nguy hiểm đến tính mạng của những người dân xung quanh.
Nếu sai mà chưa được cấp phép thì đề nghị là xử lý là theo pháp luật thôi.
Là sẽ phải tự tháo dỡ để đảm giả lại cái mặt bằng cho bà con.
Theo khẳng định của phòng quản lý đô thị thành phố Bắc Kạn, đến thời điểm này, việc san ủi tại đây chưa hề được cấp phép.
Mới đây, cấp ngành chức năng của thành phố Bắc Kạn cũng đã lập biên bản và yêu cầu dừng thi công trong khu vực này.
Tuy nhiên, vấn đề mà dư luận và người dân quan tâm hiện nay đó là việc xây dựng trái phép ở đây phải được xử lý nghiêm.
Mặt khác, phải có giải pháp đảm bảo an toàn cho người dân tại khu vực này.